Tại Hà Tĩnh, mực nước sông Ngàn Sâu tại huyện Hương Khê hiện đã dâng cao.
Cụ thể tại Chu Lễ lúc 7 giờ sáng nay, mực nước ở mức 14,45 m.
Tại Phương Mỹ, nước lũ tăng thêm 2 mét so với ngày hôm qua.
Nước lũ dâng cao khiến cho đời sống của nhân dân gặp nhiều khó khăn.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Tính đến chiều ngày năm tháng 9, trên địa bàn huyện Hương Khê hiện đã có trên 2.000 hộ của 18 xã bị ngập.
Trong đó có 177 hộ bị ngập trên 1 mét.
Tuy nhiên, bà con đang thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ, bảo đảm lương thực, nước uống.
Để chủ động ứng phó với tình hình mưa lũ, tỉnh Hà Tĩnh đã yêu cầu các địa phương, đơn vị.
Nhất là khối lực lượng vũ trang thường xuyên túc trực ứng cứu giúp đỡ bà con về mọi mặt.
Nhất là tiến hành sơ tán nhân dân trong tình huống cấp thiết.
Đồng thời tăng cường các lực lượng vệ sinh trường học, bảo đảm điều kiện cho các em học sinh đến trường sau lũ.